Để góp phần nâng cao hiệu quả công tác tuyên truyền về tác hại của việc lạm dụng rượu bia khi điều khiển phương tiện giao thông.
Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, Hiệp hội các doanh nghiệp rượu châu Á Thái Bình Dương và Diễn đàn Uống có trách nhiệm Việt Nam.
Đã đánh giá khách quan và cung cấp giải pháp tuyên truyền tại hội nghị sơ kết giai đoạn.
Đồng thời ký kết chương trình hợp tác thực hiện chuỗi hoạt động uống có trách nhiệm và an toàn giao thông năm 2015.
Thực tế cho thấy, việc uống rượu bia trong các dịp liên hoan, tiệc tùng đã trở thành thói quen của người dân.
Tuy nhiên, một số bộ phận không nhỏ người dân lại nhận thức hạn chế về tác hại của rượu bia gây nên khi tham gia giao thông. Người Việt Nam thì có một cái tập quán, phong tục mà nó là cái văn hóa. Ví dụ là anh đến nhà thì tôi mời anh uống chén rượu, anh đến dự tôi mời anh đến đám cưới, hoặc tôi mời anh đến dự cái buổi liên hoan gia đình là mời chén rượu. Thì rõ ràng đấy là một cái văn hóa không thể bỏ được. Nhưng vấn đề ở chỗ là bây giờ sử dụng xong rượu bia thì không.
Điều khiển phương tiện cơ giới đường bộ. Để góp phần nâng cao hiệu quả công tác tuyên truyền, vai trò của các đơn vị rất quan trọng.
Trong đó có lực lượng cảnh sát giao thông và Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Chúng tôi sẽ có cái cách tiếp cận là thông qua những người mẹ, những người vợ, những người chị trong gia đình.
Để chúng tôi tuyên truyền nâng cao nhận thức của những người trồng.
Những người anh trai, những người mà thường xuyên là sử dụng các cái phương tiện giao thông đấy, là chúng tôi có một cái thông điệp ấy là gì? Khi mà đã tham gia phương tiện giao thông đó thì cả tương lai và cả gia đình, cả hạnh phúc nằm trong chính tay của người điều khiển.
Chương trình Uống có trách nhiệm và an toàn giao thông được xây dựng nhằm cải thiện tình trạng lạm dụng đồ uống có cồn của người điều khiển phương tiện cơ giới đường bộ tại Việt Nam với sự phối hợp tích cực của các cơ quan chính phủ, các tổ chức xã hội, các tổ chức chính trị xã hội, các tổ chức quốc tế, các tổ chức phi chính phủ, các doanh nghiệp đồ uống có cồn, góp phần bảo đảm tính hiệu quả, tính bền vững và hiện thực hóa chủ trương xã hội hóa của chính phủ trong công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Đối với những cái đơn vị mà kinh doanh bia rượu thì chúng tôi yêu cầu rất rõ là họ phải, nếu tham gia thì họ cũng phải có tuyên ngôn về vấn đề đảm bảo an toàn giao thông, họ phải có cam kết về cái gọi là cái phần trách nhiệm.
Mình để tham gia vào việc là ngăn chặn cái tác hại.

Họ sẽ cùng với chúng tôi thực hiện những cái mục tiêu là kéo giảm cái vi phạm nồng độ cồn, đấy, thực hiện khẩu hiệu đã uống rượu bia không lái xe.
Whether it be through the Vietnamese Alliance for Responsible Drinking or the International Alliance for Responsible Drinking. Chúng tôi cam kết hỗ trợ chính phủ Việt Nam trong nỗ lực sáng tạo và thực hiện các giải pháp nhằm nâng cao nhận thức, giáo dục, thay đổi hành vi, thực thi nghiêm ngặt các quy định pháp luật và xây dựng khung pháp lý toàn diện, We've been working with Vietnamese government and agencies and non-government organizations for many years. góp phần đảm bảo sức khỏe và an toàn cho cộng đồng, giảm thiểu tác hại của những hành vi lạm dụng đồ uống có cồn.
Tại hội nghị, lễ ký kết thỏa thuận hợp tác chương trình uống có trách nhiệm và an toàn giao thông đã được ký kết nhằm tiếp tục thực hiện mục tiêu và cam kết các bên đã đề ra.